Trưa 28 tháng 4, nam em lên tiếng xin lỗi khán giả và mong muốn có cuộc sống bình yên sau ồn ào.
Người đẹp Nam Em chia sẻ cô xin chịu trách nhiệm toàn bộ những gì mình đã nói và đã làm.
Cô xin khán giả buông tha cho mình một con đường sống.
Nam Em viết, thời gian qua, chúng ta đã rất căng thẳng và có khi kiệt sức vì những năng lượng độc hại.
Là một người nổi tiếng, tôi xin chịu trách nhiệm toàn bộ những gì tôi đã nói và đã làm.
Tôi cũng hy vọng câu chuyện này sẽ kết thúc tại đây và cũng xin gửi lời xin lỗi đến các bạn.
Cũng trong bài đăng của mình, nam em xin khán giả buông tha để có thể sống cuộc đời bình yên.
Những chia sẻ của nam em nhanh chóng nhận được sự quan tâm của cư dân mạng.
Số đông cho rằng những ồn ào vừa qua không đến từ dư luận mà bắt nguồn từ phát ngôn của nam em.
Cũng có ý kiến nhận xét động thái của Nam Em nhằm xoa dịu dư luận để bán hàng online.
Vì vậy, trước khi cầu xin khán giả, nam em nên thay đổi bản thân.
Cẩn trọng trong từng lời nói cũng như hành xử trên mạng xã hội. Kính thưa quý vị, sau.
dạo này lạ lẫm quá thậm chí trong live stream mới đây của nam em
Có cùng câu hỏi, ánh mắt của Nam Em dạo này lạ lẫm quá. Thậm chí trong livestream mới đây của Nam Em, cô còn trợn mắt nhìn thẳng vào camera, chơi trò Cúc Hà cùng với người đang xem.
Biểu hiện này của người đẹp lại khiến cho fan tỏ ra lo lắng vì trông khá dị hợm.
Trên livestream, người đẹp quê Tiền Giang cho biết cô đã hết tiền nên chồng sắp cưới là người trụ cột gia đình.
Cả hai tập trung kinh doanh để kiếm tiền trở lại.
Hoa khôi đồng bằng sông Cửu Long nói cô không thể chia tay bạn trai vì anh đối xử với cô quá tốt.
Là một người chồng lý tưởng cùng cô vượt qua mọi sóng gió.
Trong thời gian gần đây, cư dân mạng cũng nghi ngờ nam em bắt đầu có dấu hiệu bất thường khi chuyển lên Đà Lạt sống sau biến cố.
Chính bản thân người đẹp cũng thừa nhận trên live stream rằng.
Nãy giờ em cười vô tri quá, có khi nào thần kinh em không ổn định thiệt không?
Vậy là em không bình thường hả?
Nhiều khi em thấy em khó hiểu quá.
Nam em còn hỏi chồng sắp cưới của mình trên livestream, sao anh yêu một đứa khùng vậy?
Anh thích cái khủng của em hả?
Tự nhiên nửa đêm ngồi dậy khóc, dạo này thần kinh rung rinh dữ lắm.
Trước ý kiến của cư dân mạng hướng về Nam Em, chồng sắp cưới của Nam Em, ông Bùi Hữu Cường lên tiếng.
Ông Cường nói rằng Nam Em là người sống theo cảm xúc nên dễ bị kích động.
Còn việc cô nàng bị thần kinh là không có vì chồng sắp cưới luôn bên cạnh cô 24/7.
Và có cảm nhận về nam em hoàn toàn bình thường.
Nhiều người hâm mộ hy vọng rằng nam em sẽ tập trung cho công việc.
Không đưa ra những phát ngôn quan điểm gây tranh cãi trong thời gian tới.
Nhìn lại vụ việc thời gian qua có thể thấy rằng.
Người đẹp Nam Em liên tiếp tổ chức live stream trên các tài khoản.
Mạng xã hội, gợi lại chuyện tình cảm ồn ào trong quá khứ, không ngại tiết lộ góc khuất showbiz.
Những nội dung phát ngôn gây tranh cãi của nam em dù chưa được kiểm chứng.
Nhưng đã gây ồn ào mạng xã hội và tạo ra nhiều thông tin tiêu cực.
Ở diễn biến mới nhất, vào ngày 1 tháng 3, Sở Thông tin và Truyền thông tp Hcm.
Đã quyết định xử phạt hành chính người đẹp này với tổng mức phạt là 37,5 triệu đồng.
Bóc phốt là từ tiếng lóng được dùng trên mạng xã hội.
Là hình thức công khai thông tin của cá nhân, tổ chức lên mạng xã hội cho nhiều người cùng biết.
Theo ý kiến chủ quan của một người nào đó, nhằm làm xấu hình ảnh của cá nhân tổ chức trên cộng đồng mạng.
Khoảng vài năm trở lại đây, khi hình thức live stream trở nên phổ biến trên mạng xã hội.
Một số người đã biến trang cá nhân của mình thành phiên tòa online.
Nơi phơi bày và phán xét chuyện đời tư cá nhân của giới nghệ sĩ.
Nhiều hội nhóm trên mạng với lượt theo dõi lớn cũng trở thành nơi bóc phốt đời tư của người nổi tiếng.
Những hội nhóm này thường đưa thông tin, hình ảnh, chụp màn hình, bình luận để đẩy vấn đề thành cao trào.
Từ đó khiến không ít người nổi tiếng nhận những bình luận chửi rủa, xúc phạm danh dự.
Không chỉ giới showbiz, những cuộc bóc phốt nhau trên mạng xã hội cũng trở nên rầm rộ hơn.
Khi chuyện gì người ta cũng có thể đưa lên mạng.
Từ tranh cãi về quan điểm, cho rằng bị người khác chèn ép.
Phản ánh chất lượng phục vụ của một dịch vụ nào đó, cho đến những chuyện riêng tư trong yêu đương.
Mối quan hệ vợ chồng, mẹ chồng nàng dâu, anh em họ hàng, bạn bè, hàng xóm.
Chỉ cần không hài lòng là có thể đưa đến đấu tố cho hả cơn giận.
Và dù những thông tin mới chỉ một chiều, chưa kiểm chứng.
Nhưng các bài tố này thường nhận được lượt xem, chia sẻ rất cao.
Người bình luận bàn tán bên trong các bài viết cũng tăng liên tục.
Lý giải cho hiện tượng này, chuyên gia truyền thông Lê Quốc Vinh.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Lebros cho rằng.
Những bài viết trên mạng có ngôn từ sắc sược, thậm chí văng tục.
Thường thu hút hơn so với câu chuyện tích cực.
Đặc biệt là các nghị sĩ thường đưa lên câu chuyện tiêu cực.
Hình ảnh gợi cảm, phản cảm để tăng sự tương tác.
Hiện nay nhiều người sống bằng cách sử dụng các nền tảng công nghệ để kiếm tiền.
Càng đông người xem, đồng nghĩa càng kiếm được nhiều tiền.
Bởi vậy không ít cá nhân đang bất chấp nguyên tắc đạo đức.
Để sử dụng mạng xã hội như công cụ nhằm kiếm trác.
Việc bình luận, chửi bới trên mạng đã làm tổn hại không nhỏ.
Tới uy tín, danh dự cá nhân, tổ chức.
Gây thiệt hại rất lớn cho hoạt động kinh doanh của các doanh nghiệp.
Đặc biệt những bài đăng bóc phốt chồng ngoại tình.
Tiểu tam cướp chồng, ăn cắp ở cửa hàng.
Kèm theo clip hay hình ảnh nhạy cảm làm bằng chứng.
Luôn là một trong những nội dung được chia sẻ nhiều nhất trên mạng xã hội.
Sau những bài đăng này, luôn có những người trở thành tội đồ.
Bị hàng vạn người sâu xé, làm nhục bằng những lời lăng mạ.
Dù thực sự chưa rõ ràng.
Nguy hiểm hơn, do bị ném đá hội đồng.
Có nạn nhân đã trở nên trầm cảm.
Không dám tiếp xúc với xã hội bên ngoài.
Có người quá bức xúc nảy sinh ý định dại dột.
Ông Lê Quốc Vinh nhấn mạnh.
Những con chữ từ bàn phím rất có thể trở thành vũ khí phá nát cuộc đời.
Cuộc sống của người khác.
Giới trẻ là đối tượng ít có khả năng miễn nhiễm.
Với những tấn công trên mạng xã hội bằng ngôn từ.
Nên chịu tác động tâm lý vô cùng lớn.
Cũng theo các chuyên gia.
Việc bóc phốt trên mạng xã hội không hoàn toàn là xấu xa.
Vì qua đó mọi người có thể biết được sự thật về các chiêu trò lừa đảo.
Hoặc lật tẩy những hành vi vi phạm đạo đức.
Vi phạm pháp luật của một cá nhân tổ chức.
Nhưng phải thực hiện như thế nào cho đúng luật.
Không vi phạm quy tắc ứng xử trên không gian mạng.
Nhiều người vẫn chỉ nghĩ mạng là ảo.
Nên cứ chửi thoải mái, tìm kiếm sự an xua của cộng đồng mạng.
Thậm chí hả hê tự cho mình quyền trở thành quan tòa online.
Mà không hề biết bản thân đang vi phạm pháp luật.
Hoặc có trường hợp bóc phốt người khác nhưng không ngờ bị cộng đồng mạng phốt ngược.
Mạng xã hội từng có thời gian dậy sóng với câu chuyện một bà mẹ.
Vì con không được nhường ghế trên xe buýt mà chụp hình đăng bài viết bóc phốt một cô gái.
Những tưởng cộng đồng mạng sẽ thấu hiểu, chỉ trích và tìm lại công bằng cho chủ nhân bài viết.
Thì ngược lại gạch đá bất ngờ đổ dồn vào người mẹ kia.
Nhiều người đã cho rằng nhường hay không là sự tự nguyện.
Không phải trách nhiệm và nghĩa vụ của riêng ai.
Một trường hợp khác ở Khánh Hòa xuất hiện bài đăng tố quán hải sản chặt chém.
Với hóa đơn 42,5 triệu đồng.
Nhưng khi kiểm tra, cơ quan chức năng xác định trước khi chọn món ăn và chế biến.
Đều được nhân viên nhà hàng tư vấn kỹ, thỏa thuận và khách hàng đồng ý giá trước khi chế biến.
Nghĩa là phản ánh chặt chém trên mạng xã hội là sai sự thật, vi phạm pháp luật.
Một chủ shop quần áo ở Thanh Hóa bị khởi tố hình sự khi quay video bóc phốt đánh đập.
Cắt tóc người ăn cắp chân váy tại quán.
Hay một chủ quán ăn khác ở Bắc Ninh bị phạt 12 tháng tù vì bóc phốt và tát khách hàng.
Đồng thời phát trực tiếp trên Facebook.
Nóng hổi nhất là vụ án bà Nguyễn Phương Hằng với mức hình phạt 3 năm tù.
Cho những buổi live stream thiếu kiểm soát của nữ chủ tịch công ty cổ phần Đại Nam.
Theo số liệu thống kê của Bộ Thông tin và Truyền thông, tính tới tháng 6 năm 2023.
Tỷ lệ người sử dụng internet tại Việt Nam đạt 78,5.
Với con số này, Việt Nam là quốc gia có lượng người dùng Internet cao thứ 12 trên toàn thế giới.
Và đứng thứ 6 trong tổng số 35 quốc gia, vùng lãnh thổ khu vực châu Á.
Bên cạnh đó cũng có một thống kê không mấy vui vẻ từ Microsoft cho biết.
Việt Nam nằm trong top 5 quốc gia có chỉ số văn minh thấp nhất trên không gian mạng.
Khi chỉ đứng thứ 5 sau Nga, Colombia, Peru và Nam Phi.
Cuộc khảo sát của Microsoft chỉ ra thực tế rằng.
Văn hóa ứng xử trên mạng xã hội của người Việt đang rất xấu và độc hại.
Theo đó, để hạn chế tình trạng phải tiếp nhận rác trên mạng xã hội như hiện nay.
Chuyên gia truyền thông Lê Quốc Vinh cho rằng.
Người sử dụng mạng phải có ý thức hạn chế nội dung độc, tiêu cực.
Phải tạo ra một cái lưới lọc cho chính bản thân.
Trước khi chia sẻ bất cứ thông tin gì, mỗi người, đặc biệt là giới nghệ sĩ.
Cần phải đặt ra ba lớp.
Thông tin đó có phải sự thật không, có tử tế không và có hữu dụng không?
Thời lượng của chương trình đến đây là hết.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào.